Tại trụ sở Chính phủ, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình đã có buổi tiếp đoàn ban liên lạc.
Cựu cán bộ, chiến sĩ thanh niên xung phong Ban giao vận Quảng Đà.
Chuyến thăm thủ đô Hà Nội của đoàn diễn ra đúng dịp cả nước.
Đang thiết thực kỷ niệm Ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7.
Tại buổi tiếp, Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình khẳng định lực lượng thanh niên xung phong anh hùng.
Được Bác Hồ kính yêu đích thân sáng lập trong những năm tháng đầy cam go của cuộc kháng chiến.
Chống thực dân Pháp, trải qua các cuộc chiến tranh vệ quốc vĩ đại của dân tộc.
Cũng như trong sự nghiệp kiến thiết đất nước, các thế hệ thanh niên sung phong đã không quản ngại.
Hy sinh, gian khổ, luôn có mặt ở những nơi khó khăn nhất, luôn hoàn thành nhiệm vụ hết sức mình.
Phó Thủ tướng mong muốn thời gian tới, các cựu cán bộ, chiến sĩ thanh niên sung phong.
Tiếp tục nêu cao tinh thần, cống hiến sức mình xây dựng địa phương.